Thưa quý vị, chiều nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Bộ Công an đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Long An tiến hành khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân tử vong của ba người trong một gia đình tại ấp Thành Trung, xã Vĩnh Phước Đông, huyện Cần Giuộc.

Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Bộ Công an cũng đã cử lực lượng xuống phối hợp với Công an tỉnh Long An điều tra làm rõ vụ việc.
Theo hồ sơ khai báo, gia đình nạn nhân có 5 người, gồm hai vợ chồng và ba người con.
Thời điểm xảy ra vụ việc, anh Nguyễn Tấn Thanh, 31 tuổi là chồng nạn nhân, đang đi làm ở Bến Tre. Người con lớn là cháu Nguyễn Bích Như, 12 tuổi, đang ở bên nhà nội.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến vụ việc trong các bản tin thời sự sau.